khu vực huyện đảo hoàng sa không mưa tầm nhìn trên mười km gió đông cấp ba cấp bốn và nhiệt độ là từ hai mươi bốn cho đến ba mươi độ

và sau đây là thông tin dự báo thời tiết chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước